Trung cư Thái An 2 nằm trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12, tp Hcm.
Trong sáng ngày 1 tháng 8 đã được phong tỏa để bảo đảm an toàn cho người dân.
Sau khi tại trung cư này phát hiện có một ca nghi mắc COVID-19.
Trung cư Thái An 2 nằm trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12 có hai block.
Trong đó Block 2B cao 15 tầng, có 116 căn hộ với 328 nhân khẩu.
Đã bị phong tỏa vào đêm ngày 31 tháng 7.
Tầng có người nghi mắc covid 19 có 8 căn hộ với 21 người.
Trong sáng ngày 1 tháng 8, lực lượng nhân viên y tế, công an, dân phòng tiếp tục phong tỏa.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch cũng như hỗ trợ cư dân trong trung cư bị phong tỏa.
Các nhu cầu về lương thực, thực phẩm, thuốc men để ổn định sinh hoạt.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 300 người.
Ở tòa trung cư có người nghi nhiễm sinh sống.
Ca nghi nhiễm là một phụ nữ 49 tuổi, sống một mình tại tầng 6.
Từng đi thăm mẹ tại bệnh viện Đà Nẵng và về thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 28 tháng 7.
Ngày hôm sau, bà đã chủ động liên hệ y tế địa phương để lấy mẫu xét nghiệm.